Vực tư tưởng văn hóa luôn được các thế lực thù địch sử dụng làm mũi nhọn để chống phá cách mạng nước ta. Hiện nay, lợi dụng những thành tựu mới của khoa học công nghệ, xu thế toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế và những vấn đề nảy sinh từ mặt trái của nền kinh tế thị trường, chúng đang có những chiêu thức thủ đoạn chống phá mới, làm cho cuộc đấu tranh trên lĩnh vực quan trọng nhạy.
Cảm này càng trở nên cam go và quyết liệt. Các đối tượng phản động đã và đang sử dụng những chiêu thức mới, tiếp cận theo hướng quan hệ mềm dẻo, thân thiện hơn, hợp tác toàn diện, thâm nhập sâu vào các lĩnh vực của đời sống xã hội, từ đó tác động phá hoại nền tảng tư tưởng, bản sắc văn hóa dân tộc, thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ ta.

Trước tiên thì xin mời giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo cùng với lại quý vị khán giả theo dõi một phóng sự ngắn của chúng tôi. Các đối tượng thù địch nặng lòng thù hận chống phá nhà nước ta trên tất cả các mặt trận, trong đó có lĩnh vực văn hóa.
Chúng cho rằng tất cả những giá trị văn hóa tốt đẹp của dân tộc ta đã bị mục ruỗng, không còn để mà gìn giữ, phát huy nữa. Con người đang trao đảo lầm đường.
Chúng đẩy mạnh việc tuyên truyền các giá trị văn hóa phương Tây.
Chủ nghĩa cá nhân và chủ nghĩa cơ hội, thực dụng, chạy theo lối sống vị kỷ, háo danh, háo lợi, hoặc lợi dụng các giá trị văn hóa trong nghệ thuật, tôn giáo, tín ngưỡng để truyền bá các sản phẩm độc hại, làm băng hoại những giá trị truyền thống, tinh hoa văn hóa tốt đẹp của dân tộc. Thậm chí, chúng còn lập kênh YouTube hoặc một số trang mạng xã hội để dạy về văn hóa dân tộc. Vâng, thưa giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, qua phóng sự vừa rồi thì có thể thấy rằng những đối tượng có tư tưởng chống phá Đảng và nhà nước ta thì đang tìm mọi cách để lan truyền những luận điệu xuyên tạc, bôi nhọ nền văn hóa của đất nước. Và hơn thế nữa thì chúng cũng thường xuyên truyền bá những cái tư tưởng văn hóa độc hại, ngoại lai, pha tạp để xóa bỏ đi những cái giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc. Vậy thì xin giáo sư tiến sĩ cho biết rằng tại sao các đối tượng lại tấn công một cách mạnh mẽ trên lĩnh vực văn hóa để thực hiện những cái mưu đồ đen tối về mặt chính trị? Chúng ta biết là các cái thế lực thù địch ý, chống phá Đảng, chế độ và nhân dân ta đó, thì nó không từ một thủ đoạn nào để chống phá cả. Nó chống phá vào các lĩnh vực kinh tế, chính trị và bây giờ là lĩnh vực tư tưởng văn hóa của Đảng, của dân tộc. Đây là một cái thủ đoạn rất là tinh vi và thâm độc nữa. Văn hóa là vấn đề hồn cốt của dân tộc, là nền tảng tinh thần của cả một xã hội. Các thế lực thù địch mà đánh vào văn hóa là đánh vào một cái lĩnh vực tinh thần, nó đụng chạm đến tinh thần, tư tưởng, tâm hồn dân tộc. Nó có thể khai thác những cái hiện tượng nhất thời, những cái tiêu cực trong xã hội, nhưng nó đánh đồng thành bản chất để lừa mị dân chúng, nhất là những người mà kém hiểu biết.
thậm chí chúng còn lập kênh youtube hoặc một số trang bảng xã hội để dạy về văn hóa dân tộc